các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Các thương lái cho biết theo giá thị trường thì có thể lên đến vài triệu đồng một ký.
Cá hu là loài quý hiếm và có kích thước lớn nhất trong họ cá chép.
Thường sinh sống ở những sông lớn như Mekong.
Nhưng chúng cũng có thể bơi vào những kênh rạch sông nhỏ để kiếm thức ăn trong một số thời điểm.
Con cá to có thể dài đến 3 mét, nặng khoảng.